Cũng trong chiều nay, hội nghị giao ban trực tuyến thúc đẩy triển khai đề án phát triển ứng dụng dữ liệu dân cư, định danh và xác thực điện tử, phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030 đã được tổ chức tại Thái Nguyên.
Hội nghị được kết nối với 46 địa phương. Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Quốc gia về chuyển đổi số và Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Cùng dự có đồng chí Nguyễn Thanh Hải, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Thái Nguyên.
Thái Nguyên là một trong những địa phương được lựa chọn thí điểm.
Qua hơn 8 tháng triển khai thực hiện đề án 06, Thái Nguyên đã đạt tỷ lệ 99,23% thí điểm việc triển khai dịch vụ công trực tuyến.
Trong đó đã đưa vào triển khai 11 dịch vụ công thiết yếu và đưa 1.023 dịch vụ công trực tuyến cung cấp trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Bước đầu đã tạo thuận lợi cho công dân với nhiều dịch vụ ở mức độ 4.
Đặc biệt đến nay, Thái Nguyên đã hoàn thành 100% thực hiện nhập dữ liệu hộ tịch với trên 1,13 triệu trường hợp, vượt tiến độ trước 47 ngày.
Đồng bộ căn cước công dân gắn chip với bảo hiểm y tế được triển khai tại 222 cơ sở khám chữa bệnh trên toàn tỉnh.
Cấp gần 83.000 tài khoản định danh điện tử và tỷ lệ cấp căn cước công dân gắn chip đạt trên 90.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đánh giá cao những kết quả bước đầu trong thực hiện đề án 06 tại Thái Nguyên, đề nghị Ủy ban nhân.
Phương nghiên cứu mô hình số hóa, làm sạch dữ liệu hộ tịch tại Thái Nguyên nhằm tạo thành bộ dữ liệu dùng chung.
Phó Thủ tướng cũng đề nghị các bộ ngành phải triển khai nghiêm túc kết luận của Thủ tướng Chính phủ với 12 nhóm nhiệm vụ trọng tâm và 27 nội dung cần triển khai.
Người đứng đầu các địa phương cần quyết tâm, quyết liệt chỉ đạo thực hiện đề án 06, huy động tối đa nguồn nhân lực, vật lực tại địa phương.
Đẩy mạnh triển khai dịch vụ công trực tuyến, phục vụ tốt nhất cho người dân và doanh nghiệp, hạn chế tình trạng tiêu cực, tham nhũng vặt và tiết kiệm chi phí cho người dân.